Thưa quý vị và các bạn, sau chiến tranh, Việt Nam đã có nhiều nỗ lực khắc phục hậu quả mà cuộc chiến để lại.
Đã chủ động bắt tay với bạn bè quốc tế để chung tay hàn gắn vết thương chiến tranh.
Nhiều tổ chức phi chính phủ đã đến các vùng đất từng bị chiến tranh tàn phá nặng để cùng chính quyền sở tại hỗ trợ về y tế.
Giáo dục, rà phá bom mìn, dọn sạch đất đai, trồng cây và tạo điều kiện để người dân an toàn trên những vùng đất canh tác.
Thưa quý vị, dù chiến tranh đã đi qua, Việt Nam và Hoa Kỳ đã bắt tay hướng đến tương lai và ngày nay đã trở thành đối tác toàn diện.
Nhưng vẫn có một thế hệ người Mỹ từng sống với chiến tranh Việt Nam.
Đang còn nhiều ký ức không thể nào nguôi ngoai được.
Không chỉ với bản thân người trong cuộc mà ngay cả gia đình, người thân và bạn bè của họ cũng nghĩ rằng cần làm việc gì đó để vơi đi nỗi đau.
Và trong chuyên mục Trang địa phương trên sóng truyền hình Nhân dân hôm nay, chúng tôi kính mời quý vị và các bạn cùng xem một phóng sự.
Là câu chuyện của những người Mỹ làm việc thiện nguyện bằng việc xây dựng trường học tại tỉnh Quảng Trị vì những mất mát của chiến tranh.
Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền.
Hình Quảng Trị thực hiện.
Con đường đến bản Raman của xã Si thật xa xôi và nhiều trở ngại.
Và cũng chính con đường này, nó là tuyến vận tải nổi tiếng nhất trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Đường Trường Sơn.
Raman là một bản nhỏ của đồng bào các dân tộc ít người.
Ở miền biên giới tỉnh Quảng Trị, Việt Nam.
Nơi đây chỉ thêm vài chục mét nữa thôi là đến nước Lào láng giềng.
Nhưng ở nơi heo hút này, bạn nhỏ Raman không yên ắng đến thế.
Các em nhỏ được giáo dục chu đáo và đang chào đón những vị khách đặc biệt đến từ bên kia bán cầu.
Từ Hoa Kỳ, Robert Spindel.
Giảng viên Đại học Washington.
Và vợ là bà Barbara Spindel, một giáo viên dạy toán trường trung học đã về hưu.
Ngày hôm nay, họ đến bản Raman và thực hiện một sứ mệnh đặc biệt.
Tự tay cắt băng khánh thành trường mầm non Raman, công trình do chính họ tài trợ xây dựng. For us, bringing a
Đối với chúng tôi, mang đến những ngôi trường trong tình hữu nghị sẽ giúp hàn gắn một phần vết thương của cuộc chiến tranh khủng khiếp mà người dân ở những ngôi làng như thế này phải hứng chịu.
Và với niềm hy vọng là mang đến giáo dục cho trẻ em thì sẽ giúp chúng có một cuộc sống tốt hơn như con cái của chúng tôi ở Mỹ vậy.
John Seale, một người bạn rất thân của Robert Spindel. Hai người học với nhau từ thời mẫu giáo.
Robert Spindel kể rằng John Seale là một sinh viên khoa luật xuất sắc.
Chiến tranh là thứ mà cậu ấy không muốn tham gia, nhưng phải tuân theo lệnh nhập ngũ và đã thiệt mạng sau khi đến Sài Gòn chỉ 4 ngày.
Vợ của cậu ấy là một giáo viên mầm non. Họ chưa có con nhưng rất yêu trẻ em và sự nghiệp giáo dục.
John thiệt mạng khi còn rất trẻ và khi mà vợ chồng cậu ấy còn chưa kịp có con.
Chúng tôi biết cậu ấy rất muốn có con và chính điều đó khiến chúng tôi liên tưởng ngay đến các em nhỏ này giống như con cái của cậu ấy.
Vì vậy, thông qua tổ chức Cây Hòa Bình Việt Nam, vợ chồng Robert Spinden tài trợ xây dựng ngôi trường này như là một cách để tưởng nhớ John Seale, người bạn thân đã mất của mình.
Dù yêu trẻ em và giáo dục, nhưng John Seale không còn nữa, không thể mơ ước được nữa.
với môi trường này john seale đã tưởng nhớ john seale
Chúng tôi rất vui mừng và cảm động khi hôm nay đã xây nên được giấc mơ của cậu ấy.
To make a dream. Hôm nay mẹ lên nương, một mình em tới lớp, chim đùa reo trong lá, cá dưới khe thì thào, hương rừng chen hương thơm, em tới trường hương theo. Ở một khu vực khác, trên ngọn đồi gần bản Ruồng ở xã Hướng Tân, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị. Dù đã 50 năm trôi qua, nhưng dấu vết của những hố bom vẫn chi chít, như là bằng chứng của nơi từng diễn ra trận chiến quyết liệt giữa quân đội Mỹ và lực lượng vũ trang quân giải phóng miền.